Chỉ còn một ngày nữa là đến dịp rằm Trung thu nên nhiều người dân Hà Nội đã tranh thủ xếp hàng từ sáng sớm để có thể mua được bánh Trung thu cổ truyền.
Tại các điểm bán được chính quyền sắp xếp tại dọc con phố Thụy Khuê, nhiều người dân đã phải xếp hàng chờ từ sáng sớm để có thể mua được bánh.
Cụ thể tại địa điểm trường Trung học cơ sở Chu Văn An thuộc phố Thủy Khuê.
Lực lượng chức năng đã sắp xếp điểm bán nhằm đảm bảo khoảng cách cho các hộ kinh doanh bán bánh trung thu nổi tiếng của Hà Nội như Bảo Phương, Hương Trà.
Đây là giải pháp tạm thời để đảm bảo giãn cách an toàn tối đa trong dịch Covid-19.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm người dân đã có mặt trước khu vực trường tiểu học Chu Văn An, phố Thụy Khuê để chờ xếp hàng mua bánh trung thu.
Vì số lượng khách mua quá đông nên các cửa hàng bánh trung thu tại đây đều giới hạn số lượng mua cho khách hàng.
Và yêu cầu người dân chuẩn bị sẵn tiền để đẩy nhanh thời gian giao nhận bánh.
Nhà bên Long Biên. Vâng, anh đã đi từ mấy giờ sáng sang đây để mua bánh trung thu? 8 giờ sáng. À, vâng, 8 giờ sáng sang đây mua bánh trung thu ạ. Thế thì cái món quà này thì nó anh định dành tặng ai và nó có ý nghĩa gì với anh ạ? Cho gia đình và bạn bè. Nói chung là cũng là một cái đặc sản của dân tộc Việt.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, tiệm bánh Bảo Phương đã bị Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ yêu cầu tạm thời đóng cửa vì lượng khách hàng quá tải.
Các lực lượng công an, quân đội hỗ trợ quản lý việc chấp hành giãn cách của người dân tại điểm bán.
Việc bán bánh sẽ được diễn ra từ khoảng 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều và sẽ duy trì điểm bán đến hết ngày mai.